Xác định công tác phòng chống dịch cần thực hiện quyết liệt, đồng bộ tới mọi cá nhân và tầng lớp nhân dân.
Hơn 1.800 người có uy tín trong cộng đồng dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã và đang nỗ lực phát huy vai trò đầu tàu gương mẫu trong cộng đồng dân cư.
Đóng vai trò quan trọng trong công tác tuyên truyền, vận động đồng bào dân tộc ngăn chặn COVID-19.
Các đồn biên phòng đã chủ động phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương cùng các tổ chức chính trị xã hội.
Đặc biệt là những người có uy tín, các trưởng thôn bản đến tận nhà tuyên truyền về COVID-19, cơ chế lây lan, tác hại tới sức khỏe và cách phòng ngừa nhiễm bệnh.
Ngoài ra vận động bà con ký cam kết thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch, không xuất nhập cảnh trái phép.
Không tiếp tay đưa đón hoặc bao che cho người xuất nhập cảnh trái phép và không môi giới người xuất nhập cảnh trái phép.
Quan tâm của các cấp chính quyền ấy là luôn tuyên truyền và đến bà con, nhất là những cái buổi giao lưu họp thôn với cả các đồng chí biên phòng đến tận nơi tận nhà.
Và tuyên truyền cho bà con là thường xuyên đeo khẩu trang, rửa tay bằng xà phòng.
Tuy đi lại khó khăn nhưng mà bà con cũng đã đến nghe đầy đủ và thực hiện tốt những cái điều coi như là phòng chống dịch Covid.
Chúng tôi đã phối hợp với địa phương thành lập một cái tổ tuyên truyền lưu động, sử dụng loa kéo chở bằng xe máy đến tận các hộ gia đình.
Kết hợp phát tờ rơi, tờ gấp để tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid 19.
Chúng tôi đã phối hợp tổ chức cho 778 trên 718 hộ gia đình trên địa bàn ký cam kết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Bên cạnh các giải pháp hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi trong đợt dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đồng thời tạo điều kiện để phát huy vai trò của già làng trưởng bản. Vận động toàn thể khoanh vùng dập dịch hiệu quả. Chú ý kiểm soát.
Người có uy tín về tuyên truyền, vận động đồng bào dân tộc thiểu số nâng cao ý thức bảo vệ sức khỏe bản thân, gia đình và cộng đồng.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.